Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 12 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và trong 26 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 249 ca, chiếm 86%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 20 ca, chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 8 ca, chiếm 3%.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 11 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.929 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 329 người, chiếm 3.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6 432 người, chiếm 54%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 5 168 người, chiếm 43%.